Ngày 16 tháng 12, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng tại Hà Tĩnh.
Tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá công tác phòng chống tham nhũng ở Hà Tĩnh có nhiều.
Cố gắng. Đối với công tác giải quyết khiếu nại, tố cáo, Hà Tĩnh đã tổ chức tiếp gần 3.900 lượt.
Người, chủ yếu là các công dân tập trung kiến nghị liên quan đến việc đền bù, hỗ trợ sau sự cố môi.
Trường biển, vấn đề về rác thải và chủ trương xã hội hóa mô hình quản lý chợ.
Theo trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, thời gian tới Hà Tĩnh cần tiếp tục quán triệt sâu rộng.
Các chỉ thị, văn bản lãnh đạo, chỉ đạo của Trung ương, tăng cường các biện pháp phòng ngừa trong.
Công tác cán bộ, công tác hành chính, tăng cường giám sát trong các lĩnh vực có nguy cơ cao về tham.
Ô, tham nhũng trên các lĩnh vực như đất đai, quy hoạch, điều chỉnh quy hoạch, tài nguyên khoáng sản.